Thưa quý vị, sáng nay ngày 11 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 4 năm 2024.
Phiên họp thứ tư của năm 2024 và phiên họp thứ 26 của nhiệm kỳ, thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Cùng tham dự phiên họp có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan thuộc Chính phủ.
Cùng với dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi, phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi thường xuyên ngân sách trung ương năm 2023.
Được các thành viên chính phủ cho ý kiến hôm nay.
Như vậy, tính từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Chính phủ đã cho ý kiến, xem xét thông qua đối với gần 100 đề nghị xây dựng luật.
Dự án luật và các nội dung liên quan để trình các cấp có thẩm quyền, ban hành hàng trăm nghị định.
Chỉ đạo ban hành các thông tư để hướng dẫn thi hành các luật.
Đây là những nội dung quan trọng cấp bách nhằm hoàn thiện hệ thống pháp luật, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn.
Thực tế có nhiều vấn đề mới phát sinh nhưng chưa có quy định, hoặc đã có quy định nhưng bị thực tiễn vượt qua.
Vì vậy, việc tháo gỡ các điểm nghẽn, vướng mắc, vượt qua các khó khăn thách thức, khơi thông mọi nguồn lực cho phát triển.
Làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống và thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới như luật đất đai.
Luật các tổ chức tín dụng, luật bất động sản, luật nhà ở, luật xuất nhập cảnh.
Các luật liên quan đến chuyển đổi số, chuyển đổi xanh luôn được chính phủ quan tâm và tháo gỡ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết phiên họp chuyên đề về xây dựng pháp luật tháng 4 năm 2020.
Xem xét cho ý kiến thông qua đối với dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Cần quyết nghị sớm để trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ bảy.
Phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2023.
Cần sớm trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định để phân bổ sử dụng phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng mong các chuyên gia, các nhà khoa học cho ý kiến để bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Sáng ngày 11 tháng 4, giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8 chính thức bắt đầu.
Với lễ đón đoàn Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai sang Việt Nam tham gia các hoạt động giao lưu hữu nghị.
Chương trình giao lưu lần này diễn ra dưới sự đồng chủ trì của Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam và Thượng tướng Đồng Quân, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8 bao gồm các hoạt động diễn ra.
Tại hai tỉnh Lào Cai, Việt Nam và Vân Nam, Trung Quốc trong hai ngày 11 và 12 tháng 4.
Lễ đón được tiến hành trang trọng dưới sự chủ trì của Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Sau lễ đón, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng hai nước thực hiện nghi lễ chào cột mốc biên giới.
Trồng cây hữu nghị biên giới Việt Nam Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Đại tướng Phan Văn Giang tô sơn cột mốc chủ quyền 102 bên phía Việt Nam.
Trong khuôn khổ giao lưu, Bộ trưởng cùng đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng hai nước đã tham dự lễ cắt băng khánh thành.
Nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Trung Quốc, thăm và tặng quà trường tiểu học Kim Đồng.
Thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, thăm đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Việc tổ chức giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8 góp phần cụ thể hóa.
Tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Trong các ngày mùng 9 và ngày mùng 10 tháng 4, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu đoàn đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tham dự hội nghị Chủ tịch Mặt trận ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 5 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thông Lun Sisulit và Thủ tướng Lào Sỏn Say Siphandon đã tiếp thân mật đoàn.
Các đồng chí lãnh đạo cấp cao Lào cũng ghi nhận và đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai tổ chức mặt trận hai nước Việt Nam, Lào.
Đoàn Việt Nam đã thông tin tới các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Lào về kết quả tốt đẹp của Hội nghị Chủ tịch Mặt trận ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ năm.
Cũng như kết quả hợp tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Mặt trận Lào xây dựng đất nước trong thời gian qua.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục phát huy, đẩy mạnh các hoạt động thiết thực, tăng cường tuyên truyền sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân.
Về quan hệ đặc biệt lịch sử vẻ vang, hào hùng của quan hệ Việt Nam Lào.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của từng cá nhân trong việc vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Pháp từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 4, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã có các buổi làm việc.
Với các cơ quan điều hành giao thông của Pháp nhằm thúc đẩy tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực giao thông hàng không, đường sắt, đường bộ và hàng hải.
Năm 2023, thị trường hàng không Việt Nam ghi nhận sự hồi phục.
Có những tín hiệu tăng trưởng tích cực, thị trường vận tải hàng không giữa Việt Nam và Pháp trong năm qua vẫn ghi nhận kết quả tích cực với gần 500.000 lượt khách.
Đến thời điểm hiện tại, Airbus đang là nhà cung cấp tàu bay lớn nhất cho các hãng hàng không Việt Nam.
Hiện hai bên phối hợp để đánh giá kế hoạch hiện đại hóa đội tàu bay đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2035.
Nhằm tìm kiếm giải pháp thúc đẩy cho lĩnh vực đường sắt quốc gia trong thời gian tới, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc.
Cùng cơ quan vận tải tự hành Paris, Liên đoàn vận tải vùng thủ đô Ile-de-France và công ty đường sắt quốc gia Pháp.
Trong chuyến thăm, hai bên cũng trao đổi thêm về tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực hàng hải.
Việt Nam và Pháp đã ký hiệp định hàng hải vào ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Hai bên cũng đã ký thỏa thuận công nhận giấy chứng nhận khả năng chuyên môn cho thuyền viên.
Theo Công ước quốc tế STCW có hiệu lực từ ngày 18 tháng 3 năm 2000.
Nhân dịp này, hai bên đã đề nghị phối hợp rà soát lại các hiệp định về hàng hải đã ký để tăng cường hợp tác hơn nữa.
Cũng như bổ sung các lĩnh vực mới về công nghệ hàng hải, phát triển xanh, giảm phát thải, bảo vệ môi trường cho phù hợp với nhu cầu thực tế hiện nay.
Chiều ngày 10 tháng 4, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức họp báo thường kỳ quý 1 năm 2024.
Phần lớn câu hỏi của báo giới tập trung vào việc xây dựng hoàn thiện hồ sơ sửa đổi.
Bổ sung các dự án luật liên quan đến khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Trong quý 1 năm 2024, Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Hoàn thiện hồ sơ dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật.
Tập trung xây dựng hồ sơ đề nghị xây dựng luật khoa học công nghệ sửa đổi.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính trong quản lý khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Trong năm 2024, cùng với việc Việt Nam tiếp tục phát triển mạnh mẽ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Bộ Khoa học và Công nghệ tiếp tục đề ra giải pháp đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hoạt động thực thi quyền sở hữu trí tuệ.
Tăng cường phối hợp giữa các cơ quan hành chính nhà nước với nhau và với các cơ quan tư pháp trong việc bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Đặc biệt là hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ trong môi trường kỹ thuật số.
Ngày 27 tháng 10 năm 2023, Bộ Chính trị đã ban hành quy định số 132 kiểm soát quyền lực phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Hiện Tổng cục Thi hành án cũng đang triển khai nhiều giải pháp để thực hiện hiệu quả quy định này.
Nội dung kiểm soát quyền lực, phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động tố tụng thi.
Án, tập trung vào việc kiểm soát việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn quy định, quy trình nghiệp vụ, chuẩn mực đạo đức, công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hiện Tổng cục Thi hành án đang lên kế hoạch triển khai cẩm nang hướng dẫn nghiệp vụ cho các chấp hành viên để phòng ngừa vi phạm.
Có rất nhiều cái biện pháp để thực hiện cái này.
Trong đó một trong những cái nội dung đấy thì chúng tôi cũng tính đến là có cái cẩm nang để không vi phạm thì phải thế nào.
Theo từng hành vi một mà muốn không sai phạm thì anh tránh những cái gì?
Thì cái đó là chúng tôi đang làm.
Mà làm theo cái tinh thần là dễ hiểu, dễ nhớ mà dễ thực hiện nhất.
Hiện tại với các chấp hành viên, việc quy định cứng về thời hạn, thời hiệu thi hành án đang là một trong những cản trở dễ phát sinh tiêu cực.
Do đó, nhiều ý kiến đề nghị cần có cơ chế linh hoạt chống tiêu cực trong thi hành án, nhất là các vụ án tham nhũng lớn nhiều bị cáo đương sự.
Thì hiện nay nếu mà khối lượng nó quá tải về kể vào việc và tiền.
Thì chắc chắn cái thời hạn.
Thầy Hiệu sẽ bị vi phạm.
Mà nếu mà căn cứ theo đúng quy định thì đội ngũ chấp hành viên Thành phố Hồ Chí Minh là cực kỳ áp lực.
Và sẽ dẫn đến cái việc mà người ta sẽ dao động về mặt tinh thần.
Và làm sao mà để cái người trực tiếp tổ chức thi hành.
Thứ nhất là yên tâm về mặt tinh thần.
Ổn định về mặt tâm lý.
Và làm sao mà có cái linh hoạt áp dụng để thu hồi tối đa.
Chứ nếu cứng nhắc thì nó rất chậm. Thực tế, việc tăng cường và nâng cao hiệu quả công tác giám sát.
Hành viên thi hành án đúng hạn, bảo đảm quyền lợi của các bên. Tại dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ mới.
Bộ Công an đã đề xuất bổ sung nội dung quỹ giảm thiểu thiệt hại tai nạn giao thông đường bộ.
Này đã thu hút được sự quan tâm từ phía người dân và các chuyên gia. Năm 2023, toàn quốc xảy ra 22.067 vụ tai nạn giao thông, làm chết 11.628 người, bị thương 15.292 người. Nhằm tạo cơ sở pháp lý đủ mạnh, rõ ràng để triển khai việc hỗ trợ nạn nhân tai nạn giao thông, Bộ Công an đã đề xuất lập quỹ giảm thiểu thiệt hại tai nạn giao thông đường bộ. Cái mục tiêu để chúng tôi đưa cái nội dung này vào để thành lập cái quỹ.
Để nhằm chi trả hỗ trợ cho nạn nhân.
Gia đình nạn nhân do tai nạn giao thông đường bộ gây ra.
Cái thứ hai là hỗ trợ cho các tổ chức cá nhân.
Trong quá trình tham gia và đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Khi chúng ta làm các quỹ này để chúng ta có cơ hội để.
Chúng ta có thể là thực hiện công tác xã hội hóa là tốt nhất.
Rất nhiều tổ chức cá nhân người ta có điều kiện.
Người ta có thể rất là muốn trợ giúp cho các nạn nhân.
Bị tai nạn giao thông.
Rồi là tham gia vào các hoạt động mà nâng cao cái an toàn giao thông.
Một số ý kiến cho rằng nên xem lại những quỹ về tai nạn giao thông.
hiện đang có sẵn trước khi lập quỹ mới.
Đồng thời sử dụng nguồn quỹ theo nguyên tắc phù hợp với các quy định của pháp luật hiện hành.
Nhưng phải kịp thời và công khai.
Minh bạch, tránh việc xảy ra thất thoát, thiên vị, không bình đẳng trong việc hỗ trợ các nạn nhân.
Nếu như nó có nguồn xã hội hóa.
Thì rõ ràng là cũng phải có các cái cơ chế giám sát mang tính xã hội hóa.
Tức là những người người ta quyên góp.
Thì hoặc là đóng góp vào quỹ.
Thì người ta phải được biết những đồng tiền của người ta được sử dụng như thế nào.
Một cách hiệu quả nhất, đúng đắn nhất và không gây thất thoát.
Và như vậy thì nó sẽ tạo ra niềm tin cho xã hội.
Có thể thấy rằng mục đích của quỹ giảm thiểu thiệt hại tai nạn giao thông đường bộ.
Thể hiện tính nhân văn, đúng với truyền thống tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách vốn có của người Việt.
Tuy nhiên, cũng giống như các loại quỹ khác.
Việc công khai minh bạch, rõ ràng về mức thu và chi.
Vẫn sẽ là yếu tố quyết định để nhận được sự ủng hộ của nhân dân.
Thưa quý vị, bệnh ho gà lại tiếp tục gia tăng số ca mắc trong tuần qua.
Đây là căn bệnh thường gặp ở trẻ nhỏ và đặc biệt nguy hiểm.
Khi tỷ lệ mắc và tử vong lên đến 90% ở trẻ dưới 1 tuổi.
Đáng chú ý là tại các nước lân cận như Thái Lan, Philippines.
Đều có số ca mắc bệnh ho gà tăng rất cao và có nhiều ca tử vong.
Trong nước, Bộ Y tế nhận định ca mắc mới căn bệnh truyền nhiễm này.
Sẽ còn tiếp tục lây lan trong thời gian tới.
Các địa phương cần chú trọng phòng chống và dự phòng bệnh bằng vaccine.
Em bé 2 tháng tuổi này bị ho liên tục hơn một tuần.
Nhưng người nhà không đưa đến viện.
Khám. Chỉ đến khi bé có hiện tượng ho dữ dội, tím tái.
Thì mới được người nhà cho nhập viện Nhi Trung ương.
Tại đây, bé được chẩn đoán mắc ho gà. Khoảng một tuần thì bắt đầu ho.
Từ đầu năm 2024 đến nay, cả nước ghi nhận hơn 80 trường hợp.
Mắc bệnh ho gà.
Chủ yếu tại một số tỉnh, thành phố thuộc khu vực miền Bắc.
Riêng Hà Nội đã ghi nhận hơn 40 trường hợp mắc ho gà.
Tại 18 quận, huyện, trong khi cùng kỳ năm ngoái.
Không ghi nhận ca bệnh.
Hầu hết các trường hợp mắc bệnh đều ở nhóm tuổi nhỏ.
Và chưa được tiêm vaccine.
Cả năm ngoái thì chúng tôi chỉ gặp vài ca.
Thôi, chưa đến chục ca.
Nhưng mà từ đầu năm đến giờ thì là 40 ca.
Như vậy là so sánh kể cả 4 năm nay.
Thì năm nay là cái tỷ lệ ho gà tăng mạnh nhất.
Trong những cái ca ho gà vào trong năm nay.
Thì cũng hầu hết là những trẻ dưới 3 tháng tuổi.
Và đều là những cái bạn mà chưa được tiêm.
Hoặc là mới tiêm có một mũi.
Bệnh ho gà thường gặp ở trẻ nhỏ.
Và đặc biệt nguy hiểm khi tỷ lệ mắc và tử vong.
Lên đến 90% ở trẻ dưới 1 tuổi.
Bệnh này dễ lây lan qua đường hô hấp.
Chủ yếu là thông qua các giọt bắn trong lúc ho.
Cái cơn ho rất điển hình và đặc trưng là của ho gà.
Đấy là giai đoạn đầu là có cái viêm long đường hô hấp.
Sau tiếp theo là có những cơn ho.
Mang tính chất là ho rũ rượi.
Và có thể có tím hoặc là ngừng thở trong cơn.
Các chuyên gia y tế dự báo.
Số ca mắc mới bệnh ho gà sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Trong thời gian tới.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có công văn.
Gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường công tác phòng chống bệnh ho gà.
Và các bệnh dự phòng bằng vaccine.
Còn khoai xấu thì họ trả giá rất là thấp. Nguyên nhân khiến giá khoai lang giảm mạnh.
Được cho là do 2 năm qua.
Nhiều người trồng khoai lang thắng lớn.
Khiến nhân dân mở rộng diện tích ồ ạt.
Các địa phương lại xuống giống chung thời vụ.
Nên sản lượng thu hoạch tăng mạnh.
Dẫn đến dư thừa nguồn cung. Năm nay cái sức trồng của dân không phải ở.
Cả trên cả các cái tỉnh Tây Nguyên này, cái sản lượng, cái số lượng trồng nó gấp 3, gấp 4, thậm chí gấp 5 lần so với năm ngoái. Khoai thì chạy rất là nhiều, nhưng mà vì cái sản lượng nó nhiều quá cho nên là cái tiêu thụ nó chậm. Kêu gọi các doanh nghiệp tham gia tiêu thụ khoai lang cho bà con.
Cũng chỉ là biện pháp trước mắt.
Trước tình hình trên thì chúng tôi cũng đã kêu gọi.
Các doanh nghiệp vào liên kết và tạo các điều kiện thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp thương lái vào thu mua.
Một cách tốt nhất và với cái sản lượng cao nhất là trên địa bàn.
Đồng thời cũng đã có chỉ.
Đạo cho các địa phương, từng xã là thành lập các cái đầu mối để thu mua.
Để đảm bảo thị trường tiêu thụ ổn định, lâu dài.
Cần kêu gọi đầu tư các nhà máy chế biến khoai lang trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là tạo điều kiện cho những nhà máy chế biến sâu.
Giúp nâng cao giá trị của sản phẩm.
Thưa quý vị, sau bức tranh cờ hội cá chép trông trăng.
Năm nay, cánh đồng nghệ thuật Tam Cốc Ninh Bình.
Tiếp tục được làm mới với hình ảnh cậu bé chăn trâu thổi sáo.
Lấy cảm hứng từ bức tranh dân gian.
Mục đồng thổi sáo. Đây hứa hẹn sẽ là sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Chào đón người dân và du khách khi đến với tuần du lịch Ninh Bình.
Sắc vàng Tam Cốc tới đây.
Cánh đồng Tam Cốc nằm trong quần thể văn hóa và thiên nhiên thế giới Tràng An.
Có diện tích hơn 18 hectare, uốn lượn bên dòng sông Ngô Đồng.
Riêng bức tranh Mục đồng thổi sáo năm nay có diện tích gần.
Làm cái mục đồng tù sáo, vì vậy cho nên là các kỹ thuật.
Thì cũng khó hơn hàng năm.
Vì vậy chúng tôi như thế là cũng được sự hướng dẫn của cấp trên.
Nhất là phòng nông nghiệp huyện các cái hướng dẫn.
Để làm sao như thế là đưa cái ruộng mục đồng Thù Sáo này.
Như thế là một phần tốt hơn.
Giới thiệu về cánh đồng lúa, giới thiệu có những chú mục đồng.
Rất là đẹp, có được tạo được cái cảm giác rất là mới.
Và nếu mà được có dịp thì mình vẫn muốn về đây thêm lần nữa.
Bức tranh Mục Đồng Thổi Sáo là một trong những điểm nhấn.
Của tuần lễ du lịch Ninh Bình 2024 diễn ra vào cuối tháng 5, đầu tháng 6.
Bức tranh thể hiện ước nguyện của người dân về thiên thời, địa lợi, nhân hòa.
Để luôn có những vụ mùa bội thu.
Hình ảnh cậu bé khôi ngô tươi tắn ngồi trên lưng trâu.
Xung quanh đều là cỏ cây, đất trời rộng lớn.
Chính là thể hiện khát vọng được hòa hợp với thiên nhiên.
Để có được sự thuận lợi cho vụ mùa phát triển hoa màu tốt tươi.
Ủy ban xã cùng với doanh nghiệp, các họa sĩ thiết kế.
Để triển khai cho bà con xã viên chăm sóc và cấy những cái đường nét.
Để đảm bảo được cái hình ảnh của bức tranh nổi lên đẹp.
Phấn đấu trong năm nay sẽ sản xuất cái bức tranh này đạt kỷ lục.
Là bức tranh con trâu lớn nhất Việt Nam.
Cánh đồng Tam Cốc từng được vinh danh là một trong năm cánh đồng lúa đẹp nhất Việt Nam.
Bức tranh Mục Đồng Thổi Sáo sẽ góp phần quảng bá hình ảnh.
Và thiên nhiên tươi đẹp của vùng đất cố đô.
Đến đông đảo bạn bè trong nước và quốc tế.
Đồng thời tiếp tục khẳng định.
Những cam kết của Ninh Bình trong việc bảo tồn và trao quyền.
Những giá trị nổi bật toàn cầu của di sản Tràng An cho thế hệ muôn đời sau.